Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Trị phối hợp với đoàn đặc nhiệm phòng chống ma túy và tội phạm miền Trung, Cục Điều tra chống buôn lậu, Tổng cục Hải quan.
Công an huyện Hướng Hóa vừa phát hiện bắt giữ vụ vận chuyển rượu lậu với số lượng lớn.
Theo đó, trong quá trình tuần tra kiểm soát tại km 73+300 quốc lộ 9 thuộc địa bàn xã Tân Long, huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị.
Lực lượng chức năng đã phát hiện xe ô tô mang biển kiểm soát 74A 03882 chạy hướng thị trấn Lao Bảo, thành phố Đông Hà.
Nghi vấn, yêu cầu dừng xe để kiểm tra. Người điều khiển ô tô là Nguyễn Chí Hoàng, 35 tuổi, trú tại thành phố Đông Hà, tỉnh Quảng Trị.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện trên xe có 210 chai rượu ngoại với tổng trị giá khoảng 200 triệu đồng.
Toàn bộ số hàng không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc, xuất xứ theo quy định.
Vụ việc đang được cơ quan chức năng tỉnh Quảng Trị tiếp tục điều tra làm rõ.